Tin tưởng 100% để có thể gọi là xuống tiền với những cái giao dịch mà nó tôi nghĩ rằng là với số tiền nó lớn như vậy.
Điều này cho thấy cái bất cập của các cái phương pháp định giá đất của luật đất đai.
Cho nên là phải thay đổi cái quy định của luật đất đai để chúng ta.
Như vậy là chúng ta phải kiện toàn lại các cái phương pháp định giá đất của luật đất đai để định giá đất một cách nó hợp lý.
Và từ chỗ đó nó phải đạt được một cái nguyên tắc mà luật đất đai quy định, đó là giá đất phù hợp với giá đất phổ biến trên thị trường. Dự báo chung của các cơ sở nghiên cứu đều chỉ ra, thành phố Thủ Đức sẽ tiếp tục trở thành tâm điểm phát triển của thị trường bất động sản thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt khi cầu Thủ Thiêm 2 và tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên sắp đi vào vận hành. Tuy nhiên, trước đà tăng bất ổn của giá một số dự án khu đông thành phố, chính phủ và cơ quan quản lý cần có
Thích cho những người chuẩn bị tham gia các đợt đấu giá tiếp theo về cách khắc phục hiện trạng này. Trước việc giá đất ngày càng tăng, nhà đầu tư nước ngoài khi nhìn vào thực trạng sẽ cảm thấy Việt Nam không còn là điểm đến quá hấp dẫn.
Gần đây dư luận bức xúc vì hiện tượng các công ty, cá nhân môi giới tổ chức chụp giật, lừa đảo khách hàng.
Clip một công ty dàn cảnh bán đất bát nháo đang gây sốt ở Bình Phước là một điển hình.
Với những hành vi vi phạm của công ty, Ủy ban Nhân dân huyện Lộc Ninh đã ra quyết định xử phạt 100 triệu đồng.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc Nam Khương.
Trên mạng xã hội Facebook ngày 21 tháng 2 xuất hiện clip dài hơn 4 phút.
Ghi lại cảnh lãnh đạo và nhân viên một công ty bất động sản đang tranh nhau bán đất nền.
Những lô đất liên tục được xướng tên đã có chủ chốt cọc chỉ trong vài phút giữa một bãi đất trống.
Các đơn vị trong ngành phân tích, clip bán đất này là hình thức diễn trò chốt đơn hàng liên tục của môi giới.
Nhằm lùa gà, câu kéo khách ở thị trường vùng ven.
Mỗi khi bắt đầu ra sản phẩm mới, các doanh nghiệp đều có những chiêu thức riêng để dẫn dụ khách hàng. Thực ra đó có một vài cá nhân họ tự mua đất của dân, rồi họ tự lập cái bản vẽ, họ tự lập dự án, rồi họ tự chia nền ra nhỏ để bán cho dân. Nhưng thực ra ở đấy là những cái miếng đất đó là hoàn toàn là chưa có cơ sở gì về pháp lý.

Cái vấn đề mà mua bán như vừa rồi ở Bình Phước đó, chủ yếu là các sale từ thổi phồng lên.
Để tạo cái số đất ảo của khu đó để người nào mà họ nhẹ dạ cả tin thì họ nhảy vào họ mua.
Với trường hợp của công ty địa ốc Nam Khương đã vi phạm quy định tại điều.
59, Nghị định 16 của Chính phủ ngày 28 tháng 1 năm 2022.
Theo đó, công ty này đã thực hiện hành vi kinh doanh dịch vụ môi giới bất động sản.
Đồng thời vừa là nhà môi giới, vừa là bên thực hiện hợp đồng trong một giao dịch kinh doanh bất động sản.
Trước tình trạng nhiễu loạn như hiện nay, thì việc nâng cao mức xử phạt sẽ góp phần tăng sức răn đe.
Đối với những doanh nghiệp cũng như những người làm nghề môi giới không đúng quy định. Thì liên quan cái mức phạt.

Vẫn kêu gọi góp vốn đầu tư.
Theo Hội môi giới bất động sản Việt Nam.
Hiện nay có khoảng 300.000 người đang hành nghề môi giới bất động sản.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là con số thống kê về những người làm môi giới được cấp phép đầy đủ.
Còn lực lượng môi giới theo phong trào.
Chiếm số lượng lớn gấp nhiều lần.
Đáng lo ngại, lực lượng cò đất đang hoạt động tự do, không theo khuôn khổ pháp luật.
thị trường bất động sản phát triển lạnh mạnh bình vững hơn
và chụp dật ra khỏi ngành môi giới để giúp cho ngành môi giới bất động sản
ở việt nam phát triển lạnh mạnh bình vững minh bậc và hiệu quả hơn trong tương lai

sau thời gian yên mắn vì dịch này đã khá dộn nhịp
Độ đầu tư dự án cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài khiến thị trường nhà đất khu vực này đang nóng dần lên. Dù mới là đề xuất, nhưng thị trường nhà đất tại Củ Chi sau thời gian im ắng vì dịch nay đã khá nhộn nhịp. Do đó, việc sửa đổi một số quy định cũng như gia tăng chế tài xử phạt.
Được xem là cần thiết để hạn chế tình trạng sốt đất ảo hay cò đất diễn trò. Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Giang Thái xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong số phát sóng.